Thưa quý vị và các bạn, sáng nay Công an thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an năm 2019, triển khai công tác năm 2020.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Dự hội nghị còn có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Năm 2019, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã bám sát nghị quyết, mệnh lệnh công tác của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Của Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố về bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Qua đó đã đạt và vượt các mục tiêu yêu cầu, chỉ tiêu công tác đề ra, góp phần giữ vững ổn định chính trị.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đóng góp tích cực trong việc thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Với những thành tích xuất sắc đã đạt được, Công an Thành phố Hồ Chí Minh vinh dự được Bộ Công an tặng cờ đơn vị dẫn đầu.
Phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2019.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng những thành tựu mà Đảng bộ và nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được trong năm 2019, đồng thời ghi nhận, biểu dương những kết quả thành tích của cán bộ chiến sĩ Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng tình nhất trí với phương hướng nhiệm vụ trọng tâm mà Công an thành phố đã đề ra trong năm 2020.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Công an Thành phố Hồ Chí Minh cần tổ chức thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả.
Nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an về nhiệm vụ công tác công an năm 2020.
Nhiệm vụ chính trị của địa phương, sự lãnh đạo chỉ đạo của Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân thành phố.
Để cụ thể hóa thành các chương trình, kế hoạch tổ chức thực hiện ngay sau hội nghị.
Đặc biệt, thực hiện chủ đề công tác năm 2020 của thành phố là đẩy mạnh nếp sống văn hóa và nâng cao đời sống văn minh đô thị.
Góp phần xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh, nơi đáng sống, văn minh, hiện đại, nghĩa tình.
Đồng chí Bộ trưởng yêu cầu Công an thành phố phải bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn sự kiện có ý nghĩa trọng đại của đất nước trong năm 2020.
Đặc biệt là Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội toàn quốc khóa 13 của Đảng, làm tốt công tác bảo đảm an ninh trên địa bàn.
Nắm chắc tình hình, không để xảy ra đột xuất bất ngờ trong mọi tình huống, tập trung tấn công, bóc gỡ.
Triệt phá các băng ổ nhóm tội phạm hình sự nguy hiểm, hành xử kiểu xã hội đen, kiên quyết không để tội phạm lộng hành gây bức xúc dư luận.
Nhất là tội phạm liên quan đến hoạt động tín dụng đen, cho vay nặng lãi, cờ bạc, tội phạm mạng, tội phạm có yếu tố nước ngoài.
Đối với tội phạm ma túy, phải kiên quyết chặt đứt các đường dây mua bán vận chuyển ma túy liên tỉnh, xuyên quốc gia.
Những tụ điểm tổ chức sử dụng ma túy trái phép, trá hình trong các quán bar, vũ trường, karaoke phải xử lý thật nghiêm.
Công an các xã, thị trấn vùng ven phải thường xuyên kiểm tra, giám sát chặt chẽ hoạt động của cơ sở sản xuất.
Kinh doanh các loại hàng hóa có nguy cơ cao liên quan đến ma túy, nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Gắn với cải cách hành chính, trọng tâm là làm tốt công tác quản lý người nước ngoài, tạo sự chuyển biến mạnh mẽ.
Rõ nét trong xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an thành phố trong sạch, liêm chính, vững mạnh, đoàn kết, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Nâng cao hiệu quả công tác lãnh đạo chỉ huy, cải tiến lề lối làm việc.
Ngay sau hội nghị, Công an thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục chủ động nắm tình hình, mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo vệ Tết Nguyên đán Canh Tý và các lễ hội đầu xuân 2020, bảo đảm cho nhân dân vui xuân đón Tết an toàn, bình yên và hạnh phúc.
Chiều nay tại Hà Nội, Đoàn Thanh niên Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác đoàn phong trào thanh niên năm 2019.
Và triển khai chương trình công tác năm hai nghìn hai mươi.
Dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã ghi nhận.
Biểu dương những thành tích mà Đoàn Thanh niên Bộ Công an đạt được trong năm qua.
Nổi bật trong năm 2019, nhiều hoạt động được tổ chức có quy mô lớn, ảnh hưởng rộng rãi đến xã hội.
Vị trí uy tín của tổ chức đoàn được khẳng định, vai trò sung kích, sáng tạo, tình nguyện của đoàn viên thanh niên ngày càng được phát huy.
Đặc biệt, chiến dịch thanh niên công an tình nguyện hè 2019 được triển khai hiệu quả.
Hơn 6.000 công trình phần việc thanh niên với giá trị làm lợi 50 tỷ đồng, 1.500 đội hình tình nguyện tại chỗ.
Đội hình với 45.000 lượt đoàn viên thanh niên tham gia tại các địa bàn trên khắp cả nước.
Đoàn Thanh niên Bộ Công an được Trung ương Đoàn ghi nhận là một trong những đơn vị có thành tích xuất sắc trong chỉ đạo, triển khai chiến dịch.
Được Chủ tịch nước tặng thưởng huân chương lao động hạng ba.
Nhân dịp này, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tặng thưởng kỷ niệm chương vì thế hệ trẻ cho 79 đồng chí là lãnh đạo cấp ủy.
Để ghi nhận sự đóng góp xuất sắc trong sự nghiệp giáo dục thế hệ trẻ, đồng thời trao tặng cờ thi đua cùng bằng khen cho các tập thể cá nhân.
Phát biểu chỉ đạo, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, thanh niên công an phải nắm chắc tinh thần Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 75.
Chủ động trong mọi tình huống, xây dựng chương trình kế hoạch hành động cụ thể, rõ người, rõ việc.
Nhằm hỗ trợ đoàn viên thanh niên học tập, nâng cao trình độ chính trị, pháp luật, nghiệp vụ, tin học, ngoại ngữ, tiếng dân tộc thiểu số.
Bên cạnh đó, chú trọng việc định hướng, tạo môi trường cho đoàn viên thanh niên tích cực nghiên cứu, ứng dụng khoa học công nghệ.
Phục vụ công tác chiến đấu, học tập, hướng tới mục tiêu xây dựng lớp thanh niên ưu tú, có đủ năng lực trình độ để thực hiện các nhiệm vụ quốc tế.
Cũng tại Hà Nội sáng nay, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp đoàn giáo phận Lạng Sơn Cao Bằng.
Do Giám mục Châu Ngọc Tri là trưởng đoàn đến chúc Tết Bộ Công an nhân dịp đón xuân mới Canh Tý 2020.
Giám mục Châu Ngọc Chi gửi lời chúc mừng năm mới tới toàn thể cán bộ chiến sĩ và lãnh đạo Bộ Công an.
Bước sang năm hai nghìn.
Dồi dào sức khỏe, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Giám mục Châu Ngọc Chi cũng gửi lời cảm ơn chân thành tới Bộ Công an trong suốt một năm qua.
Đã làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự, giữ bình yên cuộc sống và hạnh phúc cho nhân dân.
Thay mặt Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang cảm ơn Giám mục Châu Ngọc Chi và bà con giáo dân giáo phận Lạng Sơn Cao Bằng.
Đã dành những lời chúc tốt đẹp đến lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng công an nhân dân.
Đồng thời mong muốn các vị chức sắc tiếp tục động viên giáo dân phát huy truyền thống yêu nước, đoàn kết.
Cùng nhân dân cả nước thực hiện tốt chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Hưởng ứng và tham gia tích cực các phong trào thi đua yêu nước.
Đóng góp thiết thực vào sự nghiệp xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc, phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Chiều nay, 900 kiều bào trên 25 nước đại diện cho 4,5 triệu kiều bào Việt Nam đã cùng góp mặt trong chương trình.
Họp mặt kiều bào mừng xuân Canh Tý 2020.
Tại buổi họp mặt, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã thay mặt lãnh đạo thành phố.
Chúc Tết đến kiều bào và thông tin về những thành tiệu phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Hoạt động và đóng góp nổi bật của kiều bào trong năm 2022.
Theo đó, năm 2019 có hơn 425.500 lượt kiều bào nhập cảnh về thành phố Hồ Chí Minh.
tính đến cuối năm hai nghìn mười chín
Đã có khoảng 5,3 tỷ đô la Mỹ kiều hối của kiều bào từ nhiều nước trên thế giới.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện cũng là nơi có đông đảo các trí thức, chuyên gia kiều bào về nước làm việc dài hạn.
Và khoảng 3.000 doanh nhân kiều bào có hoạt động đầu tư trên địa bàn thành phố với tổng vốn lên đến 45.000 tỷ đồng.
Nhân dịp này, Thành phố Hồ Chí Minh cũng biểu dương khen thưởng các tập thể và cá nhân kiều bào có thành tích xuất sắc trong năm 2022.
Trước đó cùng ngày, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi gặp gỡ, tiếp nhận ý kiến đóng góp của 11 đại diện kiều bào trên các lĩnh vực đời sống xã hội.
Tiếp theo là thông tin về hoạt động thiện nguyện của lực lượng công an nhân dân.
Sáng nay, Cục Hậu cần Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Nam Định, Ủy ban Nhân dân huyện Giao Thủy tổ chức chương trình chia sẻ yêu thương tiếp bước đến trường.
Tại chương trình, lãnh đạo Cục Hậu cần và các nhà hảo tâm đã trao tặng 200 chiếc xe đạp và phần quà cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn, trẻ em nghèo vượt khó trên địa bàn huyện.
Ngoài ra, ban tổ chức còn tặng 20 suất học bổng cho các em thuộc trường khuyết tật huyện Giao Thủy.
Chương trình chia sẻ yêu thương tiếp bước đến trường là hoạt động được cán bộ chiến sĩ Cục Hậu cần tự nguyện đóng góp, ủng hộ, phối hợp với các nhà hảo tâm trong và ngoài lực lượng.
Nhằm giúp đỡ, tiếp sức, động viên các em học sinh nghèo vượt khó, đồng thời nâng cao ý thức trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ đối với cộng đồng xã hội.
Phát huy truyền thống đạo lý lá lành đùm lá rách, chia sẻ giúp đỡ các gia đình và trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại vùng cao phía Bắc vươn lên trong cuộc sống.
Vừa qua, Học viện Chính trị Công an Nhân dân phối hợp với Đoàn Thanh niên Công an huyện Mù Cang Chải đã tổ chức chương trình thiện nguyện Tết ấm yêu thương Xuân Canh Tý 2020.
Tại hai địa điểm là trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Vừ A Dính và trường phổ thông dân tộc bán chú trung học cơ sở Cao Phạ, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Tại đây, Đoàn Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã trao tặng 50 suất quà cho 50 gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn, hàng trăm chiếc chăn ấm, áo rét, vở viết và hơn 300 suất bánh kẹo cho học sinh năm trường tại xã Nậm Có và xã Cao Phạ.
Những hoạt động thiện nguyện trên đã và đang góp phần lan tỏa những hình ảnh đẹp của lực lượng công an nói chung, cán bộ.
Học viện Chính trị Công an Nhân dân nói riêng đến mọi tầng lớp nhân dân.
Thưa quý vị và các đồng chí, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an quyết định tổ chức trọng thể lễ tang ba liệt sĩ theo nghi thức của lực lượng Công an Nhân dân từ 7 giờ 30 phút đến 12 giờ 30 phút ngày 16 tháng 1 năm 2020, tức ngày 22 tháng 12 năm Kỷ Hợi, tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
đảng ủy công an trung ương bộ công an trung ương bộ công an trung ương bộ công an trung ương bộ công an trung ương bộ công an trung ương bộ công an trung ương bộ công an trung ương bộ công an trung ương bộ công an trung ương bộ công an trung ương bộ công an trung ương bộ công an trung ương bộ công an trung ương bộ công an trung ương bộ công an trung ương bộ công an trung ương bộ công an trung ương bộ công an trung ương bộ công an trung ương bộ công an trung ương bộ công an trung ương bộ công an trung ương bộ công an trung ương bộ
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Thủ đô, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đồng chí Đại úy Phạm Công Huy, sinh năm 1993, cán bộ đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ số 3.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an thành phố Hà Nội.
Đồng chí Thượng úy Dương Đức Hoàng Quân, sinh năm 1992, tiểu đội trưởng Trung đoàn Cảnh sát cơ động thủ đô.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Trước những hành động dũng cảm, không quản ngại hy sinh, bảo vệ kỷ cương phép nước.
Vì bình yên cuộc sống của nhân dân, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đã ký quyết định truy tặng huân chương chiến công hạng nhất.
Thủ tướng Chính phủ cấp bằng Tổ quốc ghi công. Bộ trưởng Bộ Công an đã quyết định thăng cấp bậc hàm vượt cấp cho ba đồng chí.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức trọng thể lễ tang ba liệt sĩ theo nghi thức của lực lượng Công an Nhân dân.
Chương trình tổ chức lễ tang, thời gian từ 7 giờ 30 phút đến 12 giờ 30 phút ngày 16 tháng 1 năm 2020, tức ngày 22.
Tháng 12 năm Kỷ Hợi. Từ 8 giờ đến 12 giờ lễ viếng, từ 12 giờ đến 12 giờ 30 phút lễ truy điệu.
Từ 12 h 30 phút, lễ di quan đưa thi hài ba liệt sĩ về nơi an nghỉ cuối cùng.
Địa điểm Nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Trở lại với vụ việc gây rối trên địa bàn xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Nhóm đối tượng gây dối được xác định là đã nhiều lần gây mất an ninh trật tự trên địa bàn trong thời gian dài.
Trong khi không ai trong nhóm này có đất ở, đất canh tác trong diện tích đất mà xã Đồng Tâm đã bàn giao cho Bộ Quốc phòng.
Và cũng chính nhóm đối tượng này đã không ngần ngại tuyên bố sẽ giết người.
Đồng thời chuẩn bị kỹ các loại hung khí, vũ khí, vật liệu nổ nhằm thực hiện kế hoạch cản trở các lực lượng chức năng xây dựng tường rào sân bay Miếu Môn.
Và quý vị có thể theo dõi sau đây lời lẽ của bọn họ để thấy rõ bản chất cực đoan, bạo lực và hành động chống đối pháp luật đến cùng.
Nếu như bọn tham nhũng.
Cố tình vào cướp 59 hecta đất cánh đồng xanh của nhân dân của chúng tôi thì chúng tôi xin thề rằng nếu chúng tôi không giết được từ 300 đến 500 thằng thì chúng tôi không phải là người dân Đồng Tâm nữa. Có tới 200 lít xăng.
Có tới là 20 bình ga mới tinh và còn có những loại thuốc nổ.
Bởi vì chúng tôi là gần xưởng sản xuất thuốc nổ.
Cho nên là bọn nó biết trước.
Nó sợ và không dám làm gì cả.
Bắt đầu cắt điện là chúng tôi điện ngay cho Sở Điện lực là nếu các anh muốn cắt điện hay không.
Nếu muốn cắt điện trong 2 phút nữa mà không cho điện là chúng tôi cho nổ tất cả 8 biên thế trong xã.
Đây là những lời đe dọa mà nhóm đối tượng đã đưa công khai lên mạng Facebook vào tháng 4 và tháng 12 năm 2000.
Cùng với đó, các đối tượng đã nhiều lần gây rối.
Cản trở các lực lượng chức năng.
Các đoàn công tác.
Mỗi khi về xã.
Đồng Tâm làm việc liên quan đến đất sân bay Miếu Môn.
Con Loan với mấy người người ta bỏ xe đạp ra đấy.
Thì bảo là.
Mấy người bảo là bỏ xe ra để chặn để cho.
Xe ô tô khỏi chở người đi.
Chị em nhà tôi cũng có lúc hồ đồ đấy là chúng tôi cũng sai.
Rất nhiều cán bộ.
Đã bị cái đối tượng này.
Là cũng có những cái đe dọa.
Có những cái sỉ nhục.
Và có những cái hành động.
Là hết sức bức xúc.
Và kể cả những người dân.
Tinh thần có một cái nhận thức rất là tốt.
Thì cũng bị những cái đối tượng này.
Và dọa nạt.
Ngoài đe dọa, gây rối.
Nhóm đối tượng này đồng thời đã chuẩn bị kế hoạch.
Vũ khí nhằm tấn công lực lượng chức năng.
Bảo vệ các đơn vị quân đội xây dựng tường rào sân bay Miếu Môn.
Thậm chí đã cực đoan đến mức thành lập tổ quyết tử.
Có đưa cho Nguyễn Quốc Tiến là 33 triệu.
Để mua lựu đạn.
Cây xăng này là được.
Mai Thị Thuần mua về.
Thì tôi và Nồi và Đục và Đa là những người trực tiếp để làm cái bom xăng.
Tôi đóng xăng vào chai bia, tổng cộng là được hơn 4 két.
Ông Bùi Viết Hiệu và tôi.
Là những người chỉ đạo.
Chuẩn bị vũ khí.
Các lực lượng.
Chức năng khi có diễn biến xảy ra.
Ông Kình có chỉ đạo.
Mỗi người.
Một việc.
Có người thì đi mua xăng.
Có người thì đi mua lựu đạn.
Có người thì đi mua dao.
Tôi có nằm trong tổ quyết tử.
Và tổ quyết tử của tôi là 13 người.
Trong đó ông Công là người đứng đầu.
Tấn công lực lượng chức năng.
Khi lực lượng chức năng về tại xã Đồng Tâm.
Sân bay Miếu Môn có địa giới nằm trên 4 xã bao gồm.
Đồng Lạc thuộc huyện Chương Mỹ.
Và Đồng Tâm thuộc huyện Mỹ Đức.
Việc thực hiện chính sách đất đai.
Cùng như nhau.
Nhưng 3 xã thuộc Chương Mỹ đã thực hiện nghiêm chỉnh.
Chỉ có nhóm đối tượng tại thôn Hoành của xã Đồng Tâm.
Là dựa vào vỏ bọc khiếu nại đất đai để kích động và cố tình chống đối.
Kết quả điều tra bước đầu cho thấy đối tượng Lê Đình Kình giữ vai trò chủ mưu.
Cầm đầu nhóm đối tượng gây dối.
Trong đó có thành phần có tiền án tiền sự về tội cướp và tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Sau nhiều vụ gây mất an ninh trật tự trên địa bàn xã Đồng Tâm, Hà Nội.
Ngày chín tháng 1.
Nhóm đối tượng này đã chủ động tấn công các lực lượng chức năng.
Khi đang tuần tra kiểm soát an ninh trên địa bàn.
Từ ngày 31 tháng 12 năm 2019.
Các đơn vị quân đội bắt đầu xây dựng tường rào sân bay Miếu Môn.
Ở trên địa phận các xã thuộc huyện Chương Mỹ.
Nhóm đối tượng chống đối gia tăng sự manh động.
Có nhiều lời lẽ đe dọa đến việc xây dựng tường rào.
Lực lượng chức năng đã phải tăng cường quân số tuần tra, kiểm soát.
và lập chốt công tác nhằm đảm bảo an ninh trật tự.
ngày mười bốn tháng năm
Năm 2020.
Khi lực lượng chức năng đến cổng khu vực cổng Làng Hoành.
Các đối tượng.
Đã chủ động tấn công.
Lực lượng chức năng.
Và đặc biệt.
Là chúng đã dùng lựu đạn ném vào lực lượng chức năng.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kêu gọi.
Chấm dứt, dừng lại các hành vi tấn công.
Nhưng các đối tượng.
Vẫn tiếp tục tấn công lực lượng chức năng quyết liệt hơn.
Lê Đình Công là con trai Lê Đình Kình.
Một trong những đối tượng cầm đầu.
Chỉ đạo nhóm đối tượng chống đối.
Cùng Lê Đình Kình.
Chỉ đạo các đối tượng khác chuẩn bị vũ khí.
Và tấn công lực lượng chức năng.
Lúc đầu là chúng tôi là.
Xong rồi là ném bom xăng.
Thì các lực lượng chức năng đã kêu gọi là.
Chúng tôi đầu hàng.
Chúng tôi không đầu hàng.
Và chúng tôi.
Vẫn tiếp tục ném đá và bom xăng vào các lực lượng chức năng.
Qua cái tối.
Hôm mùng 8 vừa rồi thì chúng tôi cũng thấy là cái hành vi của chúng tôi là.
Hoàn toàn là sai trái.
Sau nhiều lần kêu gọi.
Nhưng nhóm đối tượng vẫn tấn công quyết liệt.
Lực lượng chức năng bị các đối tượng chống trả hết sức dã man.
Trước có sai tôi là.
Thì ông Chức có bảo tôi là đẩy mạnh về phía đằng trước là được.
Thì tôi có đẩy mạnh về phía đằng trước.
Và sau đó tôi đi xuống.
Có đổ xăng ba.
Đến 5 lần gì đó.
Và tôi thấy.
Có tiếng hét lên.
Tôi Viết là cán bộ ở dưới.
Và tôi nghe thấy ông Chức nói là.
Kết quả điều tra bước đầu cho thấy.
Nhóm đối tượng này.
Lê Đình Kình còn liên hệ với nhiều cá nhân.
Để viết bài sai sự thật về nguồn gốc đất sân bay Miếu Môn.
Đã xem trên trang cá nhân.
Facebook của những người như Lê Dũng Bô Ba.
Hồ Cương Quyết.
Anthony Tuấn và.
Tuấn Đà Nẵng.
Tôi đã hiểu là họ là những người.
Đang chống phá nhà nước.
Và nhiều lần.
Về gặp ông Lê Đình Kình.
Đã xin hồ sơ đất đai để viết trên trang cá nhân của mình.
Tôi thấy là những bài viết đấy là không đúng sự thật.
Cơ quan công an cho biết thêm.
Đến thời điểm hiện nay.
Các đối tượng cơ bản đã thừa nhận hành vi sai trái.
Vi phạm pháp luật của mình.
Vâng, qua những thông tin vừa rồi thì chúng tôi mong rằng mỗi người dân chúng ta cần nắm rõ bản chất vụ việc vi phạm pháp luật.
Tại xã Đồng Tâm.
Để kỷ cương phép nước được thực thi một cách nghiêm minh.
Liên quan đến vụ việc này, chiều nay Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã phê chuẩn quyết định.
Khởi tố bị can đối với 22 đối tượng về tội giết người.
Và chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào ngày 9 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án về ba tội danh.
Để điều tra vụ trọng án.
Xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức.
Gồm các tội danh.
Giết người, tàng trữ sử dụng vũ khí trái phép.
Và chống người thi hành công vụ.
Đến nay thì cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với 19 bị can về hành vi giết người gồm.
Lê Đình Công, Lê Đình Uy, Bùi Văn Niên, Nguyễn Văn Tuyến.
Trần Thị La, Bùi Thị Nối, Bùi Văn Tiến.
Nguyễn Thị Lụa, Bùi Viết Hiểu, Bùi Văn Tuấn.
Nguyễn Quốc Tiến, Lê Đình Doanh, Bùi Thị Đục, Lê Đình Quân, Lê Đình Quang.
Nguyễn Văn Duệ, Nguyễn Thị Bét, Trịnh Văn Hải, Nguyễn Văn Quân.
Đối với Lê Đình Trức đã bị khởi tố bị can và bắt tạm giam về hành vi giết người.
Hiện đối tượng Chức đang nằm ở bệnh viện.
Đồng thời khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với hai bị can về hành vi chống người thi hành công vụ.
Gồm Lê Đình Hiển, Bùi Viết Tiến.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đang tạm giữ hình sự đối với 4 đối tượng.
Nguyễn Thị Dung về hành vi chống người thi hành công vụ.
Nguyễn Xuân Điều.
Trần Thị Phượng, Đào Thị Kim về hành vi giết người.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Chiều nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội tuyên án hai cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng và các đồng phạm.
Trung tâm thủ đô Stockholm, Thụy Điển, may mắn không có thương vong về người.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Sau gần 2 tuần mở phiên tòa xét xử sơ thẩm, chiều nay 13 tháng 1, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã tuyên án 21 bị cáo trong vụ án hai bị cáo nguyên là Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng và đồng phạm.
Về các tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Và vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Trong đó hội đồng xét xử.
Đã tuyên phạt nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng Trần Văn Minh 12 năm tù về tội.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
5 năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Tổng hợp hình phạt chung cả hai tội đối với bị cáo Trần Văn Minh là 17 năm tù.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng Văn Hữu Chiến bị hội đồng xét xử tuyên phạt 9 năm tù về tội.
Vi phạm quy định về quản lý đất.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, 3 năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Tổng hợp hình phạt chung về hai tội đối với bị cáo Văn Hữu Chiến là 12 năm tù.
Bị cáo Phan Văn Anh Vũ, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng 79.
Công ty cổ phần Bắc Nam 79 bị tuyên phạt 17 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí, 8 năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Tổng hợp hình phạt chung đối với bị cáo Vũ là 25 năm tù.
Trước đó ngày 31 tháng 10 năm 2018, bị cáo Vũ bị Tòa án nhân dân cấp cao tại thành phố Hà Nội xét xử phúc thẩm.
Tuyên phạt 8 năm tù giam về tội cố ý làm lộ bí mật nhà nước.
Ngày 20 tháng 12 năm 2018, Vũ bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt 17 năm tù giam về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Ngày 7 tháng 6 năm 2019, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hcm tuyên y án sơ thẩm.
Ngày 13 tháng 6 năm 2019, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội xét xử phúc thẩm.
Tuyên phạt 15 năm tù giam về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Do vậy, tổng hợp hình phạt chung các bản án đối với bị cáo Phan Văn Anh Vũ là 30 năm tù giam.
Các bị cáo còn lại chịu mức án từ 18 tháng đến 6 năm tù giam.
Hội đồng xét xử quyết định miễn trách nhiệm hình sự về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai đối với ba bị cáo.
Nguyễn Văn Cán, nguyên Chánh Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Nguyễn Quang Thành, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Minh Hưng Phát.
Và Phan Minh Cương, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn IVC, tổng giám đốc công ty cổ phần xây dựng 79.
Quá trình điều tra vụ án giả mạo trong công tác xảy ra tại trường Đại học Đông Đô.
Hôm nay, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc về tội giả mạo trong công tác đối với hai bị can.
Lê Thị Thanh Tâm sinh ngày 17 tháng 12 năm 1983 tại Nam Định, đăng ký hộ khẩu thường trú tại xã Thiệu Vũ, huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Chỗ ở khu đô thị Văn Khê, phường La Khê, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Nghề nghiệp cán bộ trường Đại học Đông Đô.
Nguyễn Thị Ngọc Thái sinh ngày 17 tháng 11 năm 1988.
Tại Thái Bình, đăng ký hộ khẩu thường trú tại xã Tam Hiệp, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Chỗ ở xã Tam Hiệp, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Nghề nghiệp cán bộ trường Đại học Đông Đô.
Sau khi có quyết định phê chuẩn của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở.
Chỗ làm việc đối với Lê Thị Thanh Tâm.
Áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, lệnh khám xét chỗ ở, chỗ làm việc đối với Nguyễn Thị Ngọc Thái.
Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
bản tin nhật ký an ninh ngày hôm nay của truyền hình công an nhân dân xin được kết thúc tại đây